Một trong những vấn đề quan trọng được thảo luận tại hội nghị lần thứ 7 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Đó là đề án tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược, đủ năng lực, phẩm chất và uy tín, ngang tầm nhiệm vụ.
Bước đầu thực hiện công tác cán bộ, nhiều địa phương đã triển khai nhất thể hóa chức danh đối với cán bộ lãnh đạo các cấp.
Qua thực tế đã có nhiều ý kiến trái chiều xung quanh việc thực hiện chủ trương này.
Là người trực tiếp đảm nhiệm hai vai từ năm 2015 đến nay, đồng chí Trần Hữu Thắng, Bí thư Đảng ủy, kiêm Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Hóa Trung, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên đã có điều kiện để chủ động, linh hoạt hơn khi thực hiện nhiệm vụ.
đồng chí trần hữu thắng bí thư đảng ủy kiêm chủ tịch hội đồng nhân dân xã hóa trung huyện đồng hỷ tỉnh thái nguyên đã có điều kiện để chủ động lý hoạt hơn khi thực hiện nhiệm vụ